Thưa quý vị và các bạn, chẩn đoán sớm các bệnh lý tuyến vú có ý nghĩa quan trọng đối với việc điều trị.
BIRADS là thước đo phân loại nhằm mã hóa các tổn thương trên siêu âm, chụp X quang tuyến vú.
MRI vú theo mức độ và nguy cơ ung thư.
Bác sĩ sẽ dựa vào đó để tư vấn chẩn đoán tình trạng bệnh.
Trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể hơn.
Về cách phân loại BIRAS, BIRAS ở từng mức độ và phương pháp điều trị cần thiết.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay ạ.
Vâng, thưa bác sĩ, BIRADS là thuật ngữ được sử dụng khá rộng rãi trong chẩn đoán các bệnh lý tuyến vú.
Vậy bác sĩ có thể giải thích cụ thể hơn BI-RADS là gì và cách phân loại BI-RADS hiện nay ạ?
BI-RADS là một cái từ viết tắt của cái tiếng Anh là Breast Imaging Reporting and Data System.
Tức là mô tả những cái dữ liệu và mô tả những cái một cái hệ thống mô tả cái dữ liệu và báo cáo hình ảnh của các cái tuyến vú.
Thực ra để có cái tiêu chuẩn theo cái Hiệp hội Điện quang của Mỹ.
Thì trước khi mà xuất hiện cái BI-RADS ấy, thì trước đây khi một người phụ nữ đến khám thì thông thường các cái biểu hiện bất thường ở tuyến vú sẽ được bác sĩ lâm sàng khám mô tả.
Ví dụ như vị trí, rồi kích thước, rồi tính chất, mức độ xâm lấn, và sau đó sẽ được chỉ định đến bác sĩ chẩn đoán hình ảnh.
Ví dụ bác sĩ về siêu âm, bác sĩ về chụp điện quang thì sẽ mô tả các cái tính chất của cái bản chất bất thường ở tuyến vú.
Thì trước đấy thì không có một cái quy định nào để lượng giá mà chủ yếu là định tính.
Do đó sẽ có cái sự không thống nhất giữa các bác sĩ cũng như các lâm sàng cũng như bác sĩ về chẩn đoán hình ảnh.
Do đó, Hiệp hội Điện quang của Mỹ đã đưa ra những cái dấu hiệu, những cái để mà mình định lượng, để lượng giá.
Để mục đích để nhóm những cái dấu hiệu vào những cái nhóm cái mức độ.
Khi mà thực hành lâm sàng, đặc biệt bác sĩ lâm sàng dựa vào đó để phán đoán hay tiên lượng cái yếu tố nguy cơ ác tính đối với tổn thương bất thường về tuyến vú.
BI-RADS ở mức độ bao nhiêu thì người bệnh cần điều trị và điều trị như thế nào thưa bác sĩ?
Cái BI-RADS là một trong những cái dấu hiệu về chẩn đoán hình ảnh là chủ yếu, và cái quyết định điều trị ấy thì sẽ phải tổng hợp mà thăm khám lâm sàng của bác sĩ ung bướu về lâm sàng, rồi bác sĩ về chẩn đoán hình ảnh.
Khi mà có một chỉ định điều trị thì có thể phân thành hai cái nhóm, ví dụ nhóm những cái bệnh lý u lành tính, ví dụ những cái tổn thương lành tính, ví dụ như u tuyến hoặc u nang, hoặc là những tổn thương áp xe hoặc là viêm tuyến vú mà trên cái hình ảnh BI-RADS 1, 2 hoặc BI-RADS 3.
Thì về nguyên tắc thì mình cũng phải nên tính đến phương án điều trị. Ví dụ u tuyến hoặc kích thước to mà nó ảnh hưởng đến ví dụ đau, nó khó chịu người bệnh thì mình cũng nên can thiệp, mình lấy bỏ khối u. Thì lúc này nó không.
Vào cái BI-RADS. Còn khi mà cái hình ảnh BI-RADS ví dụ như BI-RADS 3 chẳng hạn, mà nếu mà kích thước u to thì có thể mình kết hợp mình vừa lấy vừa chẩn đoán.
Đồng thời, còn nếu mà u nhỏ mà mình muốn vừa lấy vừa chẩn đoán thì có thể có những cái kỹ thuật, ví dụ mình phẫu thuật chẳng hạn. Gần đây có cái kỹ thuật hút chân không bằng máy hỗ trợ áp lực âm ở tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì sẽ dùng một cái hệ.
Thống kim hút nhỏ, đường rạch nhỏ thì sẽ vừa lấy được cái tổn thương khối u, vừa xem được cái bản chất khối u là gì, vừa vừa đảm bảo cái thẩm mỹ.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, liệu pháp miễn dịch cũng đã được áp dụng trong điều trị ung thư vú.
Đây là một phương pháp mới cho thấy cải thiện về mặt lâm sàng và hình ảnh ở bệnh nhân.
Khối u tan biến và triệu chứng gần như chấm dứt.
Hiệu quả cao và cải thiện chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân ung thư di căn xa nhờ liệu pháp miễn dịch là điều mà phương pháp truyền thống như hóa trị, xạ trị rất khó làm được.
Thời kỳ tiền lâm sàng của ung thư vú kéo dài từ 8 đến 10 năm, nên việc khám sàng lọc có giá trị cao trong việc phát hiện và điều trị bệnh hiệu quả.
Nếu bệnh phát hiện ở giai đoạn 1, tỷ lệ chữa khỏi có thể lên tới hơn 80%.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã và đang triển khai các gói tầm soát và phát hiện sớm ung thư vú cho các khách hàng nữ giới.
Những người có nhu cầu có thể sàng lọc bệnh lý về ung thư vú, phụ khoa, hỗ trợ khách hàng thăm khám và phát hiện bệnh sớm để có phương pháp điều trị kịp thời. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn.